Thông tin mà phóng viên thời sự chúng tôi vừa mới ghi nhận, qua áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Đã phát hiện ổ nhóm hai đối tượng có biểu hiện nghi vấn vận chuyển thuốc lá điếu do nước ngoài sản xuất.
Với số lượng rất lớn trên địa bàn.
Lần theo dấu vết, các trinh sát đã thu giữ được gần 5.500 bao thuốc lá điếu.
Được vận chuyển rất tinh vi theo đường bưu điện.
Ba thùng các tông chứa tổng số 5.440 bao thuốc lá điếu do nước ngoài sản xuất.
Trên bao bì phần lớn là tiếng nước ngoài.
Tất cả số hàng này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc. Cây thuốc thì được để trong các thùng hàng đóng cát tông và nó có nhãn.
Các loại nhãn mác khác không thể hiện đó là để che giấu cái hành vi vận chuyển thuốc lá lậu, rất khó phát hiện và các đối tượng thì vận chuyển thì thường với cái số lượng tương đối là lớn.
Khoảng 500 đến 1.000 cây thuốc.
Nó vi phạm nghiêm trọng vào trong cái luật hình sự.
Vì trên 150 cây là khởi tố về cái tội buôn bán hàng cấm.
Hai đối tượng vận chuyển số thuốc lá này là Yu Yiwu, sinh năm 1988.
Tại tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc và Nguyễn Trí Thành, sinh năm 2001 tại Bắc Ninh.
Hiện cả hai đối tượng đều sống tại Hưng Yên.
Theo báo cáo điều tra qua mạng xã hội, Yu quen Thành trên mạng xã hội vào tháng 6 năm 2021.
Do Thành biết giao tiếp bằng tiếng Trung Quốc nên Yu đã rủ Thành đi làm phiên dịch riêng.
Tháng 5 năm 2022, Yu nói có lô thuốc lá điếu nhập lậu của bạn Yu gửi từ thành phố Hồ Chí Minh.
Ra Hà Nội để chuyển đi Trung Quốc.
Nếu Thành có khách muốn mua thì sẽ giới thiệu để bán.
Tất cả số hàng hóa này được gửi theo hình thức chuyển phát nhanh.
Em với anh ở Trung Quốc này thì có cái quan hệ khá thân thiết với bạn bè.
Thế nên là từ trước đến giờ anh ấy mỗi lần nhờ em đi thì em cũng chưa lấy công cán mà chỉ được anh ấy đi ăn uống cùng anh ấy thôi.
Lần này vận chuyển em cũng có biết là thuốc lá.
Nhưng mà do thiếu hiểu biết pháp luật nên là em cũng vẫn đi lấy hàng của anh ấy bình thường.
Qua vụ án này cho thấy tính chất, mức độ vận chuyển hàng hóa của các đối tượng hết sức tinh vi, xảo quyệt.
Cái thuốc Trung Quốc thì xuất xứ thì sản xuất từ bên Campuchia.
Thuốc này sẽ được đưa vào Trung Quốc để tiêu thụ nếu mà các đối tượng này chót lọt cái việc vận chuyển này.
Qua quá trình khai nhận thì cái giá nhập của một số loại thuốc này thì có giá trung bình khoảng 450.000 một cây, tương đương là 45 đến 50.000 một bao.
Đấy là các loại có giá trung bình, còn có những loại đắt hơn thì có giá khoảng 100 đến 200 nghìn một bao.
Cơ quan công an xác định vụ việc có dấu hiệu.
Tội phạm vận chuyển hàng cấm quy định tại khoản 3 điều 191 Bộ luật hình sự.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiến hành điều tra mở rộng.